Có được cuộc sống hạnh phúc như ngày hôm nay, Đỗ Đình Đồng luôn ghi nhớ những ân tình và sự chia sẻ của cộng đồng xã hội. Chính quyền.
Giúp đỡ là khi chỗ làm như rí là chính quyền có giúp đỡ là cho vay vốn để chăn nuôi bò, thử nghiệm là trồng măng tây, giúp đỡ về kỹ thuật họ đưa giống về họ cũng tập về họ về chỉ dẫn là về kỹ thuật trồng ra sao, mình làm luống lên trồng ra sao. Chính vì thế khi gặt hái được những thành công trong mô hình phát triển kinh tế trang trại.
Anh Động không giấu bí quyết làm ăn mà luôn sẵn sàng giúp đỡ sẻ chia với mọi người xung quanh. Anh Động là một thanh niên điển hình trong số những người là hoàn lương trở về địa phương và cũng là một thanh niên điển hình trong.
Sản xuất nông nghiệp giỏi, có cái tính san sẻ với cộng đồng, là anh thường giúp đỡ những cái trường hợp là đến để học hỏi cái mô hình của anh, và anh cũng tận tình chỉ bảo những kinh nghiệm của mình.
Cũng mong rằng đây là một tấm gương điển hình để cho những thanh niên mà có lầm lỗi trở về địa phương.
Học tập để phát huy và phát triển kinh tế cũng giống như trường hợp của anh Động.
Anh Hồ Viết Quốc và anh Nguyễn Hữu Tường đều ở thôn Trạch Tả, thị trấn Phong Điền. Họ rất nể phục ý chí của anh Đồng.
Và muốn học hỏi kinh nghiệm để có thể làm trang trại thành công như người bạn đồng niên. Anh Động là rất là nhiệt tình chỉ bảo trong những cái là về cái kỹ thuật, về cái cách hướng.

họ rất nể phục ý chí của anh đồng nên

Anh bé mãn hạn trở về địa phương do không có công ăn việc làm.
Nơi cuộc sống gia đình thiếu thốn đủ đường.
Biết hoàn cảnh khó khăn của người cùng cảnh ngộ.
Anh Đồng đã giúp đỡ tạo việc làm để anh bé có thu nhập ổn định hơn.
Góp phần nuôi sống bản thân và gia đình.
Tôi mới đi trại về được 4 năm, động giúp đỡ để có công ăn việc làm sống qua ngày.
Vì tôi về không có công ăn việc làm.
Đỗ Đình Đồng có được như ngày hôm nay.
Có lẽ người vui nhất là bà Lê Thị Hạnh, mẹ anh.
Vợ chồng bà Hạnh sinh được 6 người con, Đồng là thứ năm.
Gia đình đông con, cả nhà nghèo khó.
Nên khi lên lớp 3, Động phải nghỉ học để bươn trải mưu sinh.
Tuy không có điều kiện cho con học hành đến nơi đến chốn.
Nhưng vợ chồng bà Hạnh luôn hết lòng vì con.
Khi Đồng gây tai nạn phải đi chấp hành án.
Ông bà thường xuyên vào thăm nuôi.
Động viên Đồng cố gắng cải tạo tốt để sớm được trở về.
Sau khi Đồng được trả tự do rồi.
Làm trang trại thì còn vất vả bận bịu ngày đêm.
Nên ông bà đã quyết định ra tròi ở cùng đồng.
Để phụ giúp anh việc ruộng vườn.
Hết nuôi con rồi lại chăm cháu.
Người phụ nữ một đời tần tảo hy sinh.
Cũng chỉ mong con cái được hạnh phúc.
Trở thành những người hữu ích cho gia đình và xã hội.
Tôi mong rằng là cho là nuôi bò, nuôi heo.
Là để cho phát triển.
Khỏi bệnh khỏi hoạn.
Để cho đỡ.
Để cho gia đình đỡ vất vả đấy.
Tôi mong muốn thì làm ăn lăng cho được.
Để cố gắng để làm ăn cho vợ con cha mẹ.
Sướng một xí.
Rồi tới cho con đến đi con đi học đi đồ ra cho đủ để cho bạn bè vui chơi.
Với năng suất hiệu quả đã đạt được, giờ đây trang trại nuôi bò, trồng măng tây của anh Đỗ Đình Đồng.
Không chỉ khiến đời sống gia đình anh được cải thiện, giúp anh hoàn lương bền vững.
Mà còn trở thành mô hình điểm trong công tác xóa đói giảm nghèo và giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương. Trang trại của anh là sẽ tiếp tục phát triển và mở rộng thêm.
Và đặc biệt là về các cái mô hình là chúng ta có thể nhân rộng trên cái địa bàn của thị trấn Phong Điền.
Đối với gia đình của anh Động để làm là làm điểm và để nhân rộng cho những cái bà con khác.
Đây là một cái mà chúng tôi rất chi là quan tâm, cho nên phải tập trung để mà đầu tư, tập trung để mà hướng dẫn, tập trung để mà giúp đỡ.
Qua cái trang trại của anh Động thì chúng tôi cũng sẽ nhân rộng cái điển hình này ra toàn huyện.
Mà đi tập trung cải tạo tha về, án tù rồi đặc xá tha về thì chúng tôi cũng thể nhân rộng từ cái điển hình của anh Động.
Chứng kiến những thành quả lao động chân chính mà anh Đỗ Đình Đồng gặt hái được.
Cũng như thái độ sống chan hòa thân thiện của anh mà mọi người xung quanh rất thán phục, trân trọng sự vượt khó của anh.
Những gì mà anh đã trải qua giống như một cây tràm gió của giải đất miền Trung, dù phải hứng chịu cả mùa mưa bão khắc nghiệt.
Nhưng đến độ nắng lên lại đâm chồi nảy lộc, cành lá sum xuê để có thể chiết xuất, dâng đời những tinh chất nồng nàn, thảo thơm cho cuộc sống.